Để tiếp tục chấn chỉnh tình trạng xe quá khổ quá tải trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản.
Trên 3 trường hợp vi phạm với số tiền phạt gần 4 tỷ đồng.
Tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe của hàng trăm trường hợp.
Ngoài việc xử lý xe ô tô vi phạm tải trọng, cơi nới thành thùng.
Các tổ cảnh sát giao thông còn phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và sử dụng xe hết niên hạn kiểm định, không có kiểm định với số tiền phạt hơn 1 tỷ đồng.
Để tiếp tục chấn chỉnh tình trạng xe chở quá khổ quá tải.
Xe cơi nới thành thùng vận chuyển hàng hóa trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Công an Thanh Hóa đã tăng cường lực lượng tuần tra kết hợp kiểm soát lưu động.
Và cắm chốt trên các tuyến giao thông trọng điểm như quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh.
Và các tuyến tỉnh lộ cũng như những khu vực có nhiều điểm mỏ khai thác khoáng sản.
Sản xuất vật liệu xây dựng để kiểm tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp xe ô tô tải.
Vận chuyển hàng hóa vi phạm.